Cuộc chiến chống Covid-19 ở Việt Nam đã bắt đầu làn sóng cao điểm, do vậy không thể thiếu cảnh giác chủ quan trong lúc này.
Nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng là rất cao, đòi hỏi cần phải có quyết tâm cao hơn nữa, sự đoàn kết trách nhiệm hơn nữa của cả hệ thống chính trị với những biện pháp mạnh mẽ, kiên quyết hơn nữa.
Ít nhất là trong 2 tuần tới, đặc biệt là tại 14 địa phương, trong đó có Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ điều này tại cuộc họp trực tuyến với 14 địa phương về tình hình chống dịch COVID-19 diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng yêu cầu truy vết, xét nghiệm, cách ly tập trung, dập dịch kiên quyết, điều trị tích cực.
Với tinh thần quyết liệt, không được chủ quan lơ là, địa phương nào, ngành nào không có trách nhiệm, không thực hiện tốt chủ trương phòng chống dịch hiện nay sẽ được kiểm tra xử lý nghiêm khắc.
Hà Nội sẽ là cao điểm có thể có những cái phát hiện ra những ca mới, bởi vì những cái bệnh nhân mà đi qua chúng tôi thấy như thế này thì đều đi từ ngày 14, bệnh nhân thứ nhất là đi từ 12 đến ngày 15, bệnh nhân thứ hai là đi từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 7 và bệnh nhân thứ ba là đi từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 7. Có nghĩa là những trường hợp mà bệnh nhân đi từ ngày 15 tháng 7 cho đến ngày 29.

có nghĩa là những trường hợp mà bệnh nhân đi từ ngày mười năm tháng bảy cho đến ngày hai mươi chín tháng bảy thì có nguy cơ trong thời gian mười đến mười hai ngày tới rất có thể là có những trường hợp

Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh tinh thần là quyết tâm kiềm chế, kiểm soát tốc độ lây nhiễm, yêu cầu các địa phương có dịch cần phải dành nguồn lực cho xét nghiệm.
Yêu cầu Bộ Y tế điều phối hỗ trợ kịp thời cả phương tiện, năng lực xét nghiệm, vật tư nhân lực, chuyên môn cho các địa phương.
Tinh thần là đảm bảo đủ thiết bị vật tư y tế cho các địa phương có dịch, sẵn sàng hỗ trợ giúp đỡ lẫn nhau.

Đảm bảo không để thiếu sinh phẩm, vật tư y tế, làm sao nhanh được mà không vướng vào tham nhũng.
Thủ tướng yêu cầu không vì cơ chế mà để chậm trong mua trang thiết bị y tế phòng dịch.
Đeo khẩu trang là một yêu cầu hiện nay trước hết đối với nơi công cộng, đối với các thành phố lớn, đối với nơi có dịch và có thể mở rộng ra, vận động ra nhiều địa phương trong thời gian đến.
Mà tốt nhất là các địa phương phải vận động và có hình thức cung cấp mua bán khẩu trang.
Phù hợp để cho người dân, nhất những khu đông người phải có khẩu trang đầy đủ.
Tôi hoan nghênh Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội sẽ xử phạt hành chính nghiêm khắc những cái cá nhân nào không sử dụng khẩu trang ở đi ra đường phố nơi đông người.
Thủ tướng yêu cầu tăng cường sản xuất máy thở và sản xuất khẩu trang y tế cho các tỉnh, thành phố trọng điểm, sẵn sàng thành lập các bệnh viện dã chiến ở những địa phương cần thiết.
Đề nghị mọi người dân có điện thoại thông minh cài đặt Bluezone.
Toàn ngành y tế tiếp tục báo động đỏ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường trực tuyến để giải quyết công việc, chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ về những biện pháp cần thiết trong phòng chống dịch tại địa phương.